Trong thời gian qua, các phương tiện thông tin đại chúng đưa các thông tin về việc thanh lý xe ô tô công.
Với giá trung bình là 46 triệu 200 ngàn đồng một xe. Căn cứ vào báo cáo của các bộ ngành và địa phương.
Về kết quả xử lý xe ô tô rôi bằng hình thức thanh lý xe ô tô tại cơ sở dữ liệu quốc gia về tài sản nhà nước.
Bộ Tài chính có thông tin cụ thể như sau.
Tính từ đầu năm 2016 đến thời điểm hiện tại, Bộ Tài chính đã tổng hợp được 761 xe ô tô.
Mà các bộ ngành địa phương báo cáo thanh lý, tổng số tiền thu được là 35,15 tỷ đồng.
Trong đó có 90 xe báo cáo đã thanh lý nhưng chưa có thông tin báo cáo số tiền thu được.
Xe đã thanh lý không thu được tiền, 183 xe đã quá cũ lạc hậu.
Theo quyết định số 32/2015 QĐ-TTg về việc quy định tiêu chuẩn, định mức và chế độ quản lý.
Sử dụng xe ô tô trong cơ quan nhà nước, đơn vị sự nghiệp công lập, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Do nhà nước nắm giữ 100% vốn điều lệ vẫn đang được Bộ Tài chính triển khai.
Để tổng hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.